Cũng về hành vi cướp tài sản, Vũ Anh Tuấn trú tại huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội vừa bị công an thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ.
Vào tối ngày 5 tháng 10, Tuấn mang theo một con dao đến quán tầm quất ở thành phố Phúc Yên với mục đích gây thương tích cho nhân viên quán massage.
Khi vào quán, Tuấn giả vờ là khách hàng đi lên tầng 2 rồi bất ngờ dùng dao đâm nhân viên của quán.
Sau đó Tuấn lục túi xách của nạn nhân lấy tiền và điện thoại rồi tẩu thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Phúc Yên đã truy bắt được đối tượng Tuấn.